Kính thưa quý vị, quý vị đang theo dõi chuyên mục Tạp chí Đối ngoại phát sóng trên kênh Truyền hình Nhân dân. Ladies and gentlemen, you are watching the Foreign Affairs magazine on Nhân Dân.
Thưa quý vị và các bạn, Việt Nam và Sri Lanka có quan hệ chính trị hữu nghị và truyền thống tốt đẹp.
Quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước cũng ngày càng được củng cố và không ngừng phát triển.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng trao đổi với Đại sứ Phan Kiều Thu.
Người đảm nhiệm chức vụ đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Sri Lanka từ năm 2014 đến năm 2017.
Về tình cảm và những kỷ niệm của bà đối với đất nước Sri Lanka.
Ladies and gentlemen, Vietnam and Sri Lanka have sound political relations and traditional friendship.
quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước cũng ngày càng được củng cố và không ngừng phát triển
trong tiểu mục chuyện việt nam ngày hôm nay mời quý vị và các bạn cùng trao đổi với đại sứ phan kiều thu
Who was the Vietnamese ambassador to Sri Lanka from 2014 to 2017. Let's listen to
Stories of her sentiments and memories with Sri Lanka.
Ngay sau tiểu mục Chuyện Việt Nam sẽ là tiểu mục Chuyện xa xứ.
Với câu chuyện của một người dân đang sống và làm việc ở xa Tổ quốc. The Far From Home section will follow Vietnam Stories with the story of a person who
Living and working far from their homeland. Và như thường lệ, tiểu mục nhắn gửi quê nhà với lời nhắn của những người con ở xa Tổ quốc.
Gửi về cho người thân và gia đình sẽ kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. As usual, the postcard and mail section with messages sent from overseas Vietnamese to their families in Vietnam.
Trước tiên xin mời quý vị khán giả cùng đến với những thông tin.
Đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
First of all, here are some of the notable events that made the headlines over the past week.
Chiều ngày 26 tháng 11, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thân mật tiếp đoàn đại biểu cấp cao Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cộng hòa Cuba.
Do Thượng tướng Leopoldo Sincha, Ủy viên Bộ Chính trị Đảng Cộng sản Cuba.
Bộ trưởng Bộ các lực lượng vũ trang cách mạng Cuba dẫn đầu thăm và làm việc.
Tại Việt Nam.
Đồng chí Leopoldo Sincha cảm ơn Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng dành thời gian tiếp đoàn.
Thông báo kết quả làm việc với lãnh đạo cũng như với các cơ quan đơn vị của Bộ Quốc phòng Việt Nam.
Về kết quả triển khai kế hoạch hợp tác giai đoạn 2017-2019 giữa hai bộ quốc phòng.
Và các biện pháp nhằm củng cố và tăng cường quan hệ quốc phòng giữa hai nước trong thời gian tới.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhiệt liệt chào mừng đồng chí Leopoldo Sincha thăm lại Việt Nam.
Chúc mừng về những thành tiệu to lớn mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Cuba anh em đã đạt được.
Trong quá trình cập nhật hóa mô hình kinh tế xã hội theo tinh thần Đại hội 6 và Đại hội 7 của Đảng Cộng sản Cuba đề ra.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng khẳng định Đảng, Nhà nước Việt Nam sẽ tạo điều kiện thuận lợi.
Để quan hệ quốc phòng hai nước tiếp tục được tăng cường và phát triển trên cơ sở các thỏa thuận đã ký kết.
Đóng góp tích cực vào việc thúc đẩy và làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ hữu nghị truyền thống đặc biệt giữa hai đảng.
Hai nhà nước và quân đội hai nước Việt Nam và Cuba.
Chiều ngày 26 tháng 11, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Campuchia Prak Sokhon đang thăm chính thức Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tin tưởng chuyến.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Prak Sokhon tiếp tục đóng góp tích cực.
Làm sâu sắc hơn nữa quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Nêu rõ, việc trao đổi đoàn thường xuyên là minh chứng cho mối quan hệ mật thiết, gắn bó giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Nhân dịp này, Thủ tướng đề nghị hai bên thực hiện tốt những thỏa thuận đạt được về vấn đề phân giới cắm mốc.
Thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa đầu tư thương mại giữa hai bên, tạo điều kiện môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp, người dân hai nước làm ăn.
Thủ tướng đánh giá cao chính phủ Campuchia, chính quyền tỉnh Kompong Chhnang đã quan tâm chỉ đạo sát sao vấn đề di rời nhà nổi của kiều bào Việt Nam.
Đề nghị Campuchia có biện pháp cụ thể hỗ trợ, thực hiện di rời có lộ trình, bảo đảm hạ tầng cần thiết cho bà con ở nơi đến.
Thủ tướng mong Bộ Ngoại giao Campuchia phối hợp các cơ quan liên quan tiếp tục quan tâm.
Giúp kiều bào Việt Nam có đầy đủ giấy tờ hợp pháp, nâng cao địa vị pháp lý, sinh sống lâu dài tại Campuchia.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế Prak Sokhon bày tỏ phấn khởi khi được thăm Việt Nam.
Khẳng định chuyến thăm này tiếp tục củng cố mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Phó Thủ tướng khẳng định mạnh mẽ, nhân dân Campuchia không bao giờ quên công lao to lớn của Đảng.
Chính phủ, quân đội và nhân dân Việt Nam đã giúp đỡ Campuchia thoát khỏi nạn diệt chủng cũng như công cuộc tái thiết đất nước sau này.
Về vấn đề biên giới, hai bên cần nỗ lực hoàn thành mục tiêu đã đề ra.
Ông khẳng định chính quyền địa phương đang nỗ lực để bảo đảm cơ sở hạ tầng thiết yếu phục vụ cho người dân tại nơi ở mới.
Ông cũng nhấn mạnh vấn đề này cũng luôn được Thủ tướng Hun Sen đặc biệt quan tâm.
Diễn đàn do Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức thu hút sự tham gia của 198 trí thức trẻ xuất sắc của đất nước đang sinh sống và làm việc tại 21 quốc gia.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình hoan nghênh sáng kiến của Trung ương Đoàn trong việc tổ chức Diễn đàn Trí thức trẻ Việt Nam toàn cầu.
Đây thực sự là kênh kết nối và là diễn đàn để trí thức trẻ thảo luận về tầm nhìn, sứ mệnh, vai trò và khả năng đóng góp của mình trong công cuộc kiến thiết và phát triển đất nước.
Thúc đẩy quá trình hội nhập kinh tế sâu rộng của Việt Nam với khu vực và toàn cầu.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đề nghị Trung ương Đoàn nghiên cứu để tổ chức diễn đàn thường niên trở thành kênh tham vấn để chính phủ và các cơ quan chức năng đặt hàng đội ngũ trí thức hoặc tham vấn các trí thức trẻ về các vấn đề cần thiết cho sự phát triển của đất nước.
Ngày 28 tháng 11, hội thảo CPTPP, cơ hội thách thức đối với doanh.
Nghiệp Việt Nam được tổ chức tại Hà Nội. Theo các chuyên gia, hiệp định CPTPP mang đến nhiều cơ hội nhưng không ít thách thức cho các doanh nghiệp Việt Nam.
Nhận diện được cơ hội và thách thức là bước tiến đầu tiên, nhưng nếu chỉ nhận thức mà không hành động thì không đạt hiệu quả.
Để có thể tận dụng được các cơ hội từ CPTPP, các doanh nghiệp cần phải nắm được các quy định có liên quan tới doanh nghiệp của mình và tìm cách đáp ứng các yêu cầu đó.
Các quy định về xuất khẩu hàng hóa ngày càng khắt khe, ngoài tiêu chuẩn về chất lượng còn phải đáp ứng các quy định về xuất xứ hàng hóa để tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua. That's the end of the notable news from the past week.
Sau đây xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ Đại sứ Phan Kiều Thu trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Tiến sĩ Phan Kiều Thu, Tổng thư ký kế hoạch Colombo, nguyên đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Sri Lanka, kiêm nhiệm Maldives.
Sinh ra trong một gia đình làm ngoại giao truyền thống, bà đã có 20 năm gắn bó với ngành ngoại giao trước khi trở thành Tổng thư ký thứ bảy của kế hoạch Colombo vào tháng 5 năm 2018.
Bà đã trải qua nhiều chức vụ quan trọng như Bí thư thứ ba Đại sứ quán Việt Nam tại Australia từ tháng 1 năm 2004 tới tháng 3 năm 2007.
Từ tháng 4 năm 2007 đến tháng 12 năm 2008.
Bà là cán bộ phòng nghiên cứu chính sách và kế hoạch của Vụ Hợp tác Kinh tế Đa phương, Bộ Ngoại giao, tháng 1 năm 2011 đến tháng 12 năm 2011.
Bà giữ chức vụ trưởng phòng Nam Á, vụ Đông Nam Á, Nam Á, Nam Thái Bình Dương.
Từ năm 2014 tới năm 2017, bà là đại sứ đặc mệnh toàn quyền nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại Sri Lanka, kiêm nhiệm Maldives.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn Đại sứ Phan Kiều Thu đã nhận lời tham dự chương trình của truyền hình Nhân dân.
Vâng, được biết là bà là đại sứ Việt Nam tại Sri Lanka từ năm 2014 đến năm 2017.
3 năm thì không phải là một quãng thời gian dài, thế nhưng mà cũng là một nhiệm kỳ đủ để bà có thể đưa hình ảnh đất nước, con người Việt Nam đến trái tim của bạn bè nước bạn.
Vậy thì bà cũng có thể chia sẻ một số điểm nhấn trong các hoạt động của Sứ quán Việt Nam tại Sri Lanka kiêm nhiệm Maldives trong thời gian mình là đại sứ ạ. Xin kính chào quý vị khán giả.

trong thời gian mình là đại sứ
xin kính chào quý vị khán giả chào thúy quỳnh và xin cảm ơn thúy quỳnh cũng như chương trình đã mời tôi đến xâm dự chương trình hôm nay

Tôi mới sang. Ngoài ra ấy, thì bản thân tôi cũng có một chút kinh nghiệm về âm nhạc. Tôi cũng tham gia hát cùng với cả ba ca sĩ khác và đặc biệt là các điệu múa dân tộc của Việt Nam.